Thủ tướng cũng chỉ rõ thách thức lớn hiện nay là năng suất lao động trong nước còn thấp.
Sức cạnh tranh và sức chống chịu của nền kinh tế trước sự biến đổi của thế giới còn là vấn đề đáng lo ngại.
Một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức còn chưa nêu cao tinh thần trách nhiệm trước nhân dân.
Chưa đổi mới, chưa quyết liệt trong công việc.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần ra soát cơ chế chính sách, quy định pháp luật.
Nếu không còn phù hợp, cản trở sự phát triển kinh tế xã hội thì cần sửa ngay.
Trong đó rà soát, sửa đổi, bổ sung văn bản quy phạm pháp luật về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Tập trung cải cách toàn diện hoạt động kiểm tra chuyên ngành, bảo đảm cắt giảm.
Đơn giản hóa ít nhất 50% danh mục hàng hóa, sản phẩm, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Chiều nay, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì.
Buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2018.
Liên quan đến tình hình về Hội Thánh Đức Chúa Trời trong thời gian vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Duy Thăng cho biết, thực chất trong luật tín ngưỡng tôn giáo.
Đã có những quy định nghiêm cấm các hành vi vi phạm thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Đạo đức xã hội, ứng xử chưa đúng theo truyền thống thờ cúng tổ tiên, ông bà của dân tộc Việt Nam.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ khẳng định Đảng và Nhà nước luôn luôn thể hiện tinh thần tôn trọng.
Bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng và không tín ngưỡng cho đồng bào.
Chúng ta có luật tín ngưỡng tôn giáo, chúng ta tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo hoạt động.
Tuy nhiên, chúng ta kiên quyết xử lý nghiêm những hành vi lợi dụng tôn giáo.
Vi phạm pháp luật, đi ngược lại thuần phong mỹ tục, đạo đức, lối sống của chúng ta. Với một cái tổ chức thì chúng ta.
Vừa nói là cái tổ chức du nhập từ nước ngoài. Thì hiện nay thì đang có những cái hoạt động là trái với những cái mà chúng ta đang nói, là trái với cái thuần phong mỹ tục. Đấy, niềm tin của Chúa, niềm tin của Thánh và Chúa Trời là nước thánh.
Không phải có nước thánh nào cả, chả có nước nào nước cái thánh cả. Toàn bịa đặt thôi, dự dụng thôi.
Và tinh thần của Thủ tướng hôm nay là yêu cầu các bộ, các cơ quan trong đó.
Có Ban Tôn giáo Chính phủ, Bộ Nội vụ và cơ quan chức năng yêu cầu.
Và các địa phương ấy là phải rà soát lại và xem xét lại, đánh giá lại và chấn chỉnh những hoạt động của tổ chức.
Chúng ta gọi là tổ chức hội thánh.
Đức Chúa Trời không hợp pháp và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Về việc chốt phương án BOT Cai Lậy, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Theo kết luận của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải sẽ chủ trì với Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Xem xét, xây dựng kế hoạch và phương án cụ thể và quyết định một trong hai phương án mà Bộ Giao thông Vận tải đã trình.
Trên cơ sở kết luận của Thủ tướng Chính phủ, chúng tôi sẽ thực hiện chỉ đạo đó.
Đồng thời, tiếp tục triển khai trên cơ sở phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Tính toán chi tiết về thời gian, dự thu và sẽ thông báo rộng rãi tới người dân.
Tổng hợp của Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua 4 tháng đầu năm,
Số vụ và số người chết do tai nạn giao thông trên địa bàn đã tăng so với cùng kỳ năm 2017.
Cụ thể, toàn thành phố đã xảy ra 1.085 vụ tai nạn giao thông với 240 người chết.
Tăng 16,5% so với cùng kỳ năm 2017. Nguyên nhân tai nạn qua phân tích hầu hết do ý thức của người tham gia giao thông.
Hiện một số địa bàn còn phức tạp về tai nạn giao thông là quận Tân Phú, huyện Bình Chánh, Hóc Môn, vân vân.
Cũng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 vừa qua, thống kê của ngành y tế thành phố cho thấy đã tiếp nhận.
Cấp cứu hơn 935 trường hợp tai nạn giao thông với 4 người chết.
Đa số trường hợp nhập viện cấp cứu với đa chấn thương, nhiều trường hợp còn mùi bia rượu.
Liên quan đến vụ sập cần cầu đang thi công cầu Tình Húc, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
làm hai người bị thiệt mạng. Các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Nguyên nhân ban đầu xác định do sơ suất trong quá trình cẩu khi cẩu nhấc máy khoan cọc nhồi.
Nặng khoảng 5 đến 7 tấn khỏi mặt đất, di chuyển đã tạo ra lực quán tính khi dừng.
Máy cẩu đột ngột làm vặn xoắn, gãy cần cẩu, phần cần cẩu bị gãy đã va vào hai người đang đứng chỉ huy điều hành.
Được biết, cầu Tình Húc có quy mô cầu cấp 1 xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực với chiều dài 907,6 m.
Chiều rộng tại vị trí thông thường 16,5 m, gồm 4 làn xe cơ giới và vỉa hè dành cho người đi bộ.
Cầu được khởi công tháng 10 năm 2017, nhà thầu chính là liên doanh giữa doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường và Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1.
Chiều ngày 3 tháng 5, Công an thành phố Hải Phòng cho biết, Công an quận Hồng Bàng vừa triệt phá một tụ điểm trồng cần sa với số lượng lớn.
Cầm đầu tụ điểm trồng cần sa táo tợn này là Đỗ Xuân Hiếu, sinh năm 1989, ở số 17 trên 347 Hùng Vương, quận Hồng Bàng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiếu, công an thu giữ tại tầng 2 của căn nhà và ngoài vườn có tổng cộng là 859 cây thảo mộc nghi là cần sa, một bình thủy tinh chứa thảo mộc khô nghi là cần sa, hai cốc thủy tinh cùng xi lanh chứa cao nhựa màu đen nghi là.
Và không thể đảo ngược trên bán đảo Triều Tiên. Bộ Ngoại giao Iran vừa lên tiếng bác bỏ các cáo buộc của Maroc cho rằng Tehran ủng hộ nhóm mặt trận Polisario, một phong trào đấu tranh đòi độc lập cho khu vực Tây Sahara.
Động thái này diễn ra chỉ một ngày sau khi Maroc tuyên bố sẽ cắt đứt quan hệ ngoại giao với Iran với lý do Tehran ủng hộ phong trào nói trên. Bộ Ngoại giao Iran khẳng định cáo buộc của Maroc là hoàn toàn vô căn cứ và không đúng sự thật. Bộ này nhấn mạnh một trong các nguyên tắc quan trọng và căn bản trong chính sách ngoại giao của Iran là tôn trọng sâu sắc chủ quyền và an ninh của các nước khác. Iran chưa bao giờ can thiệp vào công việc nội bộ của các nước trên thế giới và không bao giờ làm điều đó. Trước đó, ngày 1 tháng 5, Bộ Ngoại giao Maroc tuyên bố nước này sẽ cắt đứt quan hệ ngoại giao với Iran với lý do Tehran ủng hộ nhóm mặt trận Polisario. Bộ Ngoại giao Maroc thông báo có bằng chứng về sự can dự của Iran thông qua phong.